Các nghị định bị bãi bỏ gồm Nghị định số 14 của Chính phủ ban hành quy định về chính sách cho hộ sản xuất vay vốn để phát triển nông lâm ngư diêm nghiệp và kinh tế nông thôn.
Nghị định số 48 của Chính phủ về tổ chức và hoạt động của Quỹ tín dụng nhân dân.
Nghị định số 69 của Chính phủ về việc sửa đổi bổ sung một số điều tại Nghị định số.
Ngày 13 tháng 8 năm 2001 của Chính phủ về tổ chức và hoạt động của Quỹ tín dụng nhân dân.
Nghị định số 22 của Chính phủ về tổ chức và hoạt động của chi nhánh ngân hàng nước ngoài, ngân hàng liên doanh, ngân hàng 100% vốn nước ngoài, văn phòng đại diện tổ chức tín dụng nước ngoài tại Việt Nam.
Nghị định số 59 của Chính phủ về tổ chức và hoạt động của ngân hàng thương mại.
Nghị định số 05 của Chính phủ về quy định việc áp dụng luật phá sản đối với các tổ chức tín dụng.
Nghị định số 42 2018 NDCP có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 7 năm 2018.
Thưa quý vị, Bộ Tài chính vừa đưa ra cảnh báo mọi cá nhân có mã số thuế phải giữ bí mật mã số thuế của mình.
Theo đó, khi nộp thuế thu nhập cá nhân, nhiều người phát hiện ra những khoản không hề có trong thu nhập của mình nhưng lại vẫn bị tính thuế.
Rất có thể những người này đã bị trộm mã số thuế cá nhân.
Khuyến cáo được đưa ra trong bối cảnh một số cá nhân bị doanh nghiệp lợi dụng đưa vào bảng kê khai chi phí trong khi không hề phát sinh thu nhập chịu thuế tại doanh nghiệp đó.
Theo lý giải của Bộ Tài chính.
Thực tế có chuyện một số cá nhân bị mất chứng minh thư nên mã số thuế lọt ra ngoài, bị doanh nghiệp lợi dụng, độn chứng từ.
Bịa ra chứng từ trả tiền công, lương rồi đưa vào bảng kê khai chi phí của họ.
Bên cạnh đó, một số cá nhân sau mùa quyết toán hơn một năm mới nhận được thông báo truy thu thuế nên không nhớ hết thu nhập của mình.
Trong tuần qua, Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI cùng Cơ quan Phát triển Quốc tế Hoa Kỳ USAID.
Đã tổ chức công bố báo cáo thường niên chỉ số năng lực cạnh tranh cấp tỉnh PCI 2017.
Đây là chỉ số để đánh giá về chất lượng điều hành kinh tế, mức độ thuận lợi, thân thiện của môi trường kinh doanh.
Và nỗ lực cải cách hành chính của chính quyền các tỉnh, thành phố tại Việt Nam.
Qua đó thúc đẩy phát triển của khu vực kinh tế tư nhân.
Theo bảng xếp hạng năm 2017, Quảng Ninh giữ vị trí dẫn đầu với điểm số 7,07 trên thang điểm 100.
những địa phương khác trong nhóm mười tỉnh thành phố có chất lượng điều hành tốt nhất của năm hai nghìn hai mươi

Quảng Nam, Thành phố Hồ Chí Minh, Hải Phòng và Cần Thơ.
Điều tra PCI 2017 ghi nhận sự cải thiện chất lượng điều hành của chính quyền các tỉnh thành phố trên cả nước.
So với những năm trước, các chính quyền giải quyết kịp thời những khó khăn, vướng mắc cho doanh nghiệp.
Chi phí không chính thức có xu hướng được cải thiện tích cực, môi trường kinh doanh bình đẳng hơn.
Và chất lượng giải quyết các thủ tục hành chính đang có nhiều chuyển biến tích cực.
Hầu hết các địa phương đều đã có cái tiến bộ so với chính mình.
Cái điểm số PISA đều tăng và đã có một cái sự rút ngắn một cái ngoạn mục cái khoảng cách giữa các cái địa phương.
Ở nhóm cuối bảng với các cái địa phương tiên phong.
Điều đó cho thấy là cải cách đã được lan tỏa và cái việc truyền lửa cải cách về các địa phương.
Dưới sự lãnh đạo của điều hành của chính phủ đương nhiệm của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã bước đầu thành công.
Và điều quan trọng nhất là cái niềm tin của cộng đồng doanh nghiệp đang được khơi dậy.
Cũng theo điều tra PCI năm 2017 cho thấy một tâm lý lạc quan của các doanh nghiệp về triển vọng kinh doanh.
Doanh nghiệp dân doanh sẽ mở rộng quy mô kinh doanh trong 2 năm tới, mức cao nhất kể từ năm 2011 trở lại đây.
Tỷ lệ doanh nghiệp dân doanh có kế hoạch giảm quy mô hoặc đóng cửa là rất thấp, chỉ khoảng 8%.
Cũng theo điều tra này, các doanh nghiệp FDI đánh giá môi trường kinh doanh tại Việt Nam tích cực hơn.
Thời gian cần thiết để hoàn tất các thủ tục cấp phép đầu tư đã được cải thiện đáng kể.
Những gánh nặng thủ tục giai đoạn hậu đăng ký đối với doanh nghiệp FDI như bảo hiểm xã hội, thuế, lao động.
Cũng đã được giảm bớt so với những năm trước đó.
Các doanh nghiệp mong muốn chính quyền các cấp tiếp tục duy trì đà cải thiện môi trường.
Kinh doanh của năm 2017 trong thời gian tới, cụ thể trong một số lĩnh vực như thuế, hải quan.
Kiểm tra chuyên ngành, bảo hiểm xã hội, phòng cháy chữa cháy.
Việt Nam cần có chiến lược và chính sách hiệu quả để nâng cao chất lượng lao động.
Nhất là nhân lực trình độ cao, nhóm lao động mà các doanh nghiệp hiện gặp nhiều khó khăn trong tuyển dụng.
Trong tuần, Hội sách Thành phố Hồ Chí Minh lần thứ 10 được tổ chức tại công viên Lê Văn Tám.
Với sự tham gia của 180 đơn vị và 900 gian hàng.
Lần đầu tiên hội sách áp dụng quy chế chống ô nhiễm tiếng ồn nhằm tạo không gian yên tĩnh cho bạn đọc.
Đây cũng là lần đầu tiên nhiều thiết bị trường học có tính bảo vệ môi trường cao cũng được giới thiệu.
Tham dự hội sách Thành phố Hồ Chí Minh lần thứ 10 có chủ đề sách văn hóa hội nhập và phát triển.
Năm nay có gần 200 đơn vị xuất bản in và phát hành trên cả nước.
Cùng với các đơn vị kinh doanh văn hóa phẩm, văn phòng phẩm, dụng cụ học tập.
Với quy mô khoảng 1.000 gian hàng, tăng 27% so với lần trước.
Với khoảng 350 tên sách tương đương khoảng 35 triệu bản sách được bày bán.
Ngoài ra còn có nhiều đơn vị xuất bản nước ngoài tham gia hội sách.
Đáng chú ý, dòng sách tiếng Anh ngoài các nước quen thuộc còn có thêm sự hiện diện.
Của các đơn vị xuất bản đến từ Tây Ban Nha, Đức, Nhật, Hàn Quốc, Singapore, Indonesia hay Philippines.
Ngoài gian hàng sách, hội sách năm nay còn có các khu vực chuyên đề như khu triển lãm sách và hình ảnh.
Khu tổ chức sự kiện văn hóa đọc, khu đọc sách miễn phí và vui chơi cho thiếu nhi.
Sản phẩm của các doanh nghiệp phát triển thiết bị công nghệ mới.
Trong lĩnh vực xuất bản, dụng cụ văn phòng phẩm, bảo vệ môi trường.
Thông qua hội chợ lần này với hơn 900 gian hàng thì công ty Hoàng Minh chúng tôi muốn quảng bá đến người tiêu dùng Việt Nam.
Những cái sản phẩm băng dính số 1 Nhật Bản mang thương hiệu Panfix Nichiban. Thương hiệu Panfix Nichiban.
Thì đã được 100 năm của Nhật, tròn.
100 năm của Nhật thì nó sản xuất hoàn toàn bằng cái cao su tự nhiên.
Không bằng phụ gia nhân tạo hoặc là hóa dầu như là những cái băng dính thông thường khác.
Và đặc biệt là băng dính này dùng sau khi dùng bóc đi không để lại cái vết keo trên bề mặt.
An toàn cho sức khỏe và thân thiện môi trường.
Sản phẩm đã nhận được cái chứng nhận về bảo vệ môi trường của Nhật.
Và đặc biệt nữa là sản phẩm.
Thì hoàn toàn xé được bằng tay, cho nên là nó tiện dụng mọi.
Hội sách năm nay cũng có chương trình giảm giá sách với mức giảm từ 10 đến 20%.
Trong những ngày đầu và lên đến 50% trong những ngày cuối.
Hội sách cũng sẽ là lần đầu tiến hành phủ sóng wifi miễn phí.
Toàn bộ khu vực tổ chức trong suốt thời gian mở cửa và cấm hoạt động âm thanh cá nhân.
Của các gian hàng nhằm tạo không gian văn hóa đọc.
Nguyên nhân thì nhiều.
Nhưng yếu tố bao trùm đó là thiếu thông tin.
Không những thế, chất lượng thông tin cũng có vấn đề khi chưa được kiểm soát.
Mọi hệ thống thông tin chính thống là điều mà mọi thành viên thị trường đều mong chờ.
Các báo cáo thị trường, thông tin mang tính định kỳ theo tháng, quý và năm.
Hiện có khá nhiều nguồn như Bộ Xây dựng, Hiệp hội Bất động sản Việt Nam.
Các đơn vị tư vấn trong nước và nước ngoài như CBRE, Savin, GLL.
Thành phố Hà Nội cũng có báo cáo về giao dịch nhưng mới chỉ dừng lại.
Ở phân khúc trung cư.
Gần đây, Hiệp hội Bất động sản Việt Nam đã có những báo cáo thị trường khá chi tiết.
Toàn diện về các phân khúc, các địa phương có thị trường bất động sản phát triển.
Tuy nhiên, báo cáo này cũng mới chỉ mang tính chất nội bộ, chưa được phổ biến rộng rãi.
Việc tiếp cận các thông tin chưa thuận tiện, thông tin không thống nhất.
Gây không ít khó khăn cho người dân, nhà đầu tư, doanh nghiệp trong việc ra quyết định.
Ngay cả các cơ quan quản lý cũng có đủ thông tin để định hướng kiểm soát thị trường.
Thông tin kém minh bạch, thông tin không được thu nhập, không được báo cáo, không được phân tích.
Không được sử dụng, công bố cho các giới cần thiết như là các cơ quan chính quyền nhà nước.
Doanh nghiệp, của người dân, vân vân.
Nói là một trong điểm yếu là cái thông tin về chúng ta về bất động sản.
Cơ bản là mập mờ.
Nhìn thấy cái điều này thì trong cái luật kinh doanh bất động sản và luật nhà ở.
Được điều chỉnh năm 2014, có hiệu lực từ.
từ một tháng bảy năm hai nghìn mười năm
Thì mỗi cái luật này đã dành hẳn một chương rất quan trọng, lớn.
Để mà quy định các cái điều khoản chi tiết về cái việc thu thập thông tin cơ sở.
Rồi là hệ thống database mà mang tính chất là những cái số liệu tiêu chí để đánh giá thị trường bất động sản.
Quy định cái nghĩa vụ, cái trách nhiệm cũng như cái quyền lợi của các cấp chính quyền.
Rồi của giới doanh nghiệp.
Của Hiệp hội Bất động sản để mà thiết lập một cái hệ thống thông tin nền tảng cho thị trường bất động sản.
Hội môi giới bất động sản Việt Nam cũng sẽ cung cấp thông tin cho hệ thống.
Thông qua nguồn tin từ các sàn hội viên.
Lượng giao dịch sơ cấp qua các sàn giao dịch với khoảng 10 môi giới viên.
Và hàng trăm giao dịch viên sẽ được cập nhật trên hệ thống.
Hệ thống thông tin do Bộ Xây dựng triển khai đang được kỳ vọng sẽ mang đến một nguồn thông tin đầy đủ.
Thị trường sẽ trở nên minh bạch hơn.
Tuy nhiên, để đạt được mong muốn này, cần có sự chung tay của các chủ thể tham gia thị trường.
Mỗi mắt xích trên thị trường đều có thế mạnh riêng.
Đề nghị Bộ Xây dựng sớm xây dựng và đưa vào khai thác sử dụng hệ thống thông tin về nhà ở.
Và thị trường bất động sản theo Nghị định số 117 của Chính phủ.
Công bố các chỉ số đánh giá thị trường bất động sản theo định kỳ.
Để phục vụ cho công tác hoạch định chính sách, quản lý nhà nước.
Về định hướng thị trường, góp phần tăng tính hiệu quả của dự án đầu tư.
Giảm thiểu việc đầu cơ bất động sản.
Đồng thời sớm ban hành văn bản hướng dẫn về tiêu chí phân loại nhà ở.
Theo phân khúc cao cấp, trung cấp, bình dân giá rẻ.
Để phối hợp với các ngành, với ngành ngân hàng thực hiện chỉ đạo của Chính phủ.
Bộ Xây dựng đã được Chính phủ giao xây dựng hệ thống thông tin dữ liệu.
Về thị trường bất động sản và đang tích cực triển khai.
Bộ đã giao Trung tâm Thông tin xây dựng cơ sở dữ liệu.
Sau khi đưa vào sử dụng hệ thống thông tin.
Bộ sẽ tổ chức tập huấn để triển khai phần mềm dữ liệu này trên toàn quốc.
Hệ thống này cũng cho phép cập nhật báo cáo về Bộ Xây dựng một cách thường xuyên.
Theo kế hoạch, trong nửa đầu năm hai nghìn hai mươi.
Bộ Xây dựng sẽ chính thức vận hành hệ thống thông tin về thị trường bất động sản.
Hệ thống sẽ cung cấp các thông tin như bao nhiêu dự án được cấp.
Bao nhiêu căn hộ, bao nhiêu khu đô thị, bao nhiêu đất được sử dụng.
Được giao sẽ được công bố.
Các thông tin có sự phân loại về số lượng căn hộ, nhà liền kề.
Biệt thự, quy mô giá cả, số lượng và loại giá cả.
Không chỉ có người dân, doanh nghiệp mà ngay cả các cơ quan quản lý của nhà nước.
Cũng mong đợi hệ thống thông tin được vận hành. Thật ra thì cái câu chuyện xây dựng cái hệ thống thông tin thì không phải chỉ một mình cơ quan quản lý nhà nước. Hay nói tóm lại, cơ quan quản lý nhà nước thì cái phần đầu vào của hệ thống thông tin là rất quan trọng. Bởi vì nó bắt đầu từ những cái quy hoạch.
Từ địa điểm, từ quy mô của dự án, từ cái phân khúc này phân khúc kia, thì tất cả những cái đó là cái đầu vào thì các cái cơ quan quản lý nhà nước hiện nay cả trung ương đến địa phương là chiếm ưu thế.
Nhưng hiện nay thì Hiệp hội Bất động sản Việt Nam.
Lại là nắm cái kênh là cái đầu ra của thị trường bất động sản.
Tức là tương đối tốt.
Bởi vì cái đó là cái là đã lên được các cái hình thức, các cái phân khúc.
Giá sàn, những cái giao dịch trong tháng, trong năm.
Đều có những con số thống kê tương đối tốt.
Chính như thế đó thì cái vừa rồi là cái là mặc dù chính phủ giao cho Bộ Xây dựng để hình thành cái hệ thống thông tin.
Nhưng mà Bộ Xây dựng cũng đã.
Coi như là làm việc với lại bên hiệp hội và sẽ có một cái tức là hợp tác giữa cả hai phía.
Vậy thì ai đầu tư cái thông tin thị trường bất động sản đây?
Đừng tính vào nhà nước, nhà nước cũng không có tiền để đầu tư đâu.
Thì tôi cho rằng cái này thị trường phải tự hình thành, tự nuôi và tự sử dụng nó để phát triển lành mạnh.
Tạo lập một hệ thống tin dữ liệu về thị trường bất động sản là việc không dễ và đòi hỏi kinh phí không nhỏ.
Do vậy, để hệ thống thông tin này thực sự có sức sống.
Cơ quan quản lý nhà nước cần làm rõ thông tin nào được cấp miễn phí.
Thông tin nào phải trả tiền mới có quyền truy cập khai thác.